CDC Trung Quốc tuần trước cảnh báo các hãng vận chuyển hàng hóa nên khử khuẩn nơi làm việc và trang bị đồ bảo hộ cho nhân viên.
Sau khi phát hiện virus corona trên bề mặt các gói hàng được gửi đi từ vùng dịch.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc, nước này đã phát hiện các biêu kiện có virus.
Dù những người tiếp xúc trực tiếp gồm người gửi, người nhận và vận chuyển đều âm tính với SARS-CoV-2.
Chẳng hạn, virus được tìm thấy trên một bưu kiện từ vùng Nội Mông chuyển đến Bắc Kinh và một bưu kiện khác được gửi đến tỉnh Liêu Ninh.
Hai gói hàng khác được gửi và giao trong Nội Mông cũng đã phát hiện có dấu vết virus.
Tại Hồng Kông, xét nghiệm ngày 13 tháng 11 cũng phát hiện virus trên một bưu kiện được gửi từ Nội Mông trước đó 6 ngày.
Mặc dù rất khó để nói rằng các bưu kiện dính virus tại Nội Mông, đây là một trong những khu vực có dịch bùng lên trong đợt bùng phát do biến thể Delta.
Ít nhất một quan chức cấp huyện tại Nội Mông đã.
Bị kỷ luật vì để dịch bùng lên tại địa phương và lan sang các nơi khác.
Thông tin của CDC Trung Quốc gây chú ý do nước này vừa trải qua ngày lễ độc thân hôm 11 tháng 11.
Sự kiện mua sắm trực tuyến lớn nhất trong năm do Alibaba khởi xướng.
Sau ngày này, hàng triệu hàng hóa được đặt và gửi đi khắp Trung Quốc.
Mới đây, theo Thời báo Hoàn Cầu, chính quyền tỉnh Hắc Long Giang đã quyết định ngừng nhập khẩu một số loại hàng hóa từ Nga để phòng lây nhiễm COVID-19.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 21 tháng 11, cảng Đông Ninh ở Hắc Long Giang.
Sẽ ngừng tiếp nhận hàng hóa dưới 50 kg và các mặt hàng như rượu, bia, vang đỏ và nước khoáng cũng như dầu ăn, dầu thực vật, bột mì.
Chính quyền Đông Ninh khẳng định đây là biện pháp cần thiết để ngăn chặn mầm bệnh nhập khẩu từ nước ngoài thông qua hàng hóa.
Ông Yang Liwu, người đứng đầu đơn vị khử trùng lây nhiễm của CDC Trung Quốc, xác nhận không có người nào bị lây nhiễm từ hàng hóa dính virus.
Tuy nhiên, cũng theo ông Yang, việc nhận và gửi hàng hóa từ các vùng có nguy cơ lây nhiễm cao nên ngừng lại.
Sau các thông tin trên.
Nhiều công ty vận chuyển hàng hóa và nền tảng thương mại trực tuyến tại Trung Quốc cam kết sẽ thường xuyên khử khuẩn hàng hóa, nơi làm việc và bảo vệ sức khỏe nhân viên.
Các nhà khoa học bên ngoài Trung Quốc tin rằng rất khó để bị nhiễm virus từ bề mặt hàng hóa, bưu kiện.
Giáo sư vi sinh vật Emanuel Goldman thuộc Đại học Rutgers nước Mỹ cho rằng điều này rất khó xảy ra vì virus không thể tồn tại lâu trong môi trường thực tế mà không có vật chủ.
Giáo sư này giải thích, COVID-19 là một căn bệnh mà chúng ta mắc phải vì hít thở chứ không phải chạm vào nó.
Và người đã khỏi bệnh chỉ phải thực hiện xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, người thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế, người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Thực tế tại Lâm Đồng, bất kỳ ai qua các cửa ngõ để vào địa phương đều buộc phải có chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có hiệu lực trong vòng 72 giờ kể từ ngày 20 tháng 11.
Một du khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đà Lạt nghỉ dưỡng cho biết, gia đình hết sức bất ngờ khi có người thân báo phải đi xét nghiệm mới vào được địa phận Lâm Đồng.
Chị chia sẻ, gia đình mình đều đã tiêm đủ hai mũi, đang ở thành phố Hồ Chí Minh, tức là ở vùng vàng.
Như vậy, mặc nhiên được đến Đà Lạt sau khi làm các thủ tục khai báo y tế.
Sau khi nhận được thông báo, chị phải đưa gia đình đi xét nghiệm để có giấy thông hành.
Nếu không phải vì đã trả tiền khách sạn từ trước đó, chắc chắn chị sẽ hủy chuyến đi vì quá nhiêu khê.
Tuy nhiên, so với nhiều trường hợp khác, gia đình chị vẫn còn may mắn hơn vì không bị khách sạn yêu cầu đi xét nghiệm tại y tế phường.
Nhiều trường hợp dù đã thủ.
Sẵn giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín do bệnh viện tại tp hcm cấp.
Nhưng khi đến khách sạn tại thành phố Bảo Lộc, Đà Lạt, vẫn bị y tế phường yêu cầu test lần nữa và phải trả tiền.
Tại thành phố Bảo Lộc, kể cả người di chuyển trong tỉnh Lâm Đồng, khi liên lạc với khách sạn để lưu trú.
Vẫn bị yêu cầu phải đi làm xét nghiệm trước khi làm thủ tục nhận phòng.
Một số trường hợp khác, du khách phản ảnh khách lưu trú ở phường 4 thành phố Đà Lạt và đã làm xét nghiệm tại y tế phường này.
Nhưng khi tham gia lớp học ngoại khóa tổ chức tại phường 2 thì phường 2 lại đòi cung cấp giấy xét nghiệm mới được vào lớp.
Trạm y tế phường 4 không có chức năng cấp giấy chứng nhận xét nghiệm.
Cả lớp học phải bỏ thêm gần 9 triệu đồng để xét nghiệm cho hơn 20 người.
Một thành viên của khóa học này đã bày tỏ những phản ảnh, bức xúc.
Không hiểu tại sao Lâm Đồng lại thực hiện nhiều xét nghiệm đến như vậy.
Thậm chí từ phường này qua phường khác, du khách, người đến từ các tỉnh như họ.